Hòa chung với không khí ăn mừng chiến thắng tại nhiều địa phương.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại nhà cầu thủ Hà Đức Chinh và ghi nhận không khí của trận đấu.
Trước khi trận đấu bắt đầu, đã có rất đông hàng xóm và người hâm mộ đến cổ vũ chung vui cùng gia đình tiền đạo đội U22 Việt Nam.
Bà Hà Thị Uyên, mẹ của Hà Đức Chinh vui mừng và tự hào khi chứng kiến con trai của mình đã thi đấu rất tốt.
Còn những người hâm mộ, họ rất phấn khích trước màn trình diễn kỹ thuật của các cầu thủ trên sân bóng.
Đây là kỳ SEA Games thành công của bản thân tiền đạo quê Phú Thọ.
Hà Đức Chinh đã tỏa sáng và ghi được những bàn thắng quan trọng.
Huy chương vàng ở SEA Games lần này là lần đầu tiên của bóng đá nam đạt được sau nhiều năm chờ đợi, đã đem đến niềm vui lớn cho người hâm mộ cả nước.